Ukraine cùng với Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ cùng khởi động cơ chế điều phối cung cấp vũ khí cho nước này.
Thông tin được công bố sau cuộc gặp đầu tiên của đại diện cấp cao ba bên diễn ra vào ngày hôm qua tại Bruxelles, Bỉ.
Tại cuộc gặp, đại diện ba bên đều nhất trí về sự cần thiết phải đẩy mạnh sản xuất vũ khí và cải thiện việc mua sắm vũ khí để đảm bảo cung cấp cho Ukraine. Good afternoon.
Để đạt được mục tiêu này, ba bên sẽ thiết lập một cơ chế phối hợp, liên kết các ngành công nghiệp quốc phòng, các nhà thầu và chính phủ.
Cơ chế này không chỉ đáp ứng nhu cầu của Ukraine mà còn bổ sung cho kho dự trữ đạn dược của các nước thành viên NATO và EU.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg khẳng định sẽ giúp Ukraine phát triển một hệ thống mua sắm hiệu quả, minh bạch và có trách nhiệm giải trình.
Đồng thời sẽ tăng mục tiêu cho các kho dự trữ đạn dược thông qua quy trình lập kế hoạch quốc phòng.